Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vừa ký quyết định truy tặng huân chương dũng cảm cho ông Phạm Ngọc Anh, quê quán thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, đã có hành động dũng cảm quên mình trong lúc hỗ trợ cứu hộ tài sản của nhà nước và nhân dân khi sạt lở đèo Bảo Lộc thuộc địa bàn thị trấn Madri, huyện Đạo Hoai hôm 30 tháng 7 vừa qua.
Trong sáng nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng cũng đã ký quyết định về việc tặng bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng đối với 10 tập thể, 13 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trong vụ sạt lở đèo Bảo Lộc.
Các tập thể được tặng bằng khen gồm Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Đạo Hoai, Ban Chỉ huy quân sự thành phố Bảo Lộc, đội Cảnh sát giao thông Công an thành phố Bảo Lộc, Công an xã Đại Lào cùng 3 doanh nghiệp tại thị trấn Đạ Mơ Ri.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bốn đồng phạm của Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam và.
Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam. Về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.